Trung ương đã xử lý rất nghiêm khắc nhiều cán bộ, đảng viên vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Được nhân dân cả nước rất tin tưởng và đồng tình ủng hộ.
Thế nhưng ở các địa phương thì việc xử lý cán bộ đảng viên có sai phạm vẫn còn nước nhẹ.
Theo kiểu giơ cao đánh khẽ. Chuyện xảy ra ở tỉnh Hòa Bình là một ví dụ.
Chưa thực hiện các trình tự thủ tục thuê đất theo quy định, chưa được Ủy ban nhân dân huyện đồng ý cho thuê đất.
Nhưng cán bộ hai xã Tân Vinh và Nhuận Trạch ở huyện Lương Sơn vẫn để cho người dân tự ý xây bể bơi, nhà ở trên đất nông nghiệp.
Thanh tra tỉnh Hòa Bình đã chỉ rõ đó là sai phạm không nhỏ trong công tác quản lý đất đai.
Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn đã tiến hành họp kiểm điểm đối với các phòng chuyên môn và các xã có liên quan.
Đối với các xã thì cũng đã chỉ đạo kiểm điểm chủ tịch, phó chủ tịch và công chức địa chính môi trường của xã Tân Vinh.
Xã Nhuận Trạch là hai xã trực tiếp có.
Tuy nhiên, không có một hình thức kỷ luật nào được đưa ra mà chỉ là kiểm điểm rút kinh nghiệm sâu sắc. Tổ chức kiểm điểm đối với tập thể Ủy ban nhân dân xã và cá nhân đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban xã và đồng chí công chức địa chính xây dựng. Hội nghị cũng biểu quyết và thống nhất cho rằng cái mức độ sai phạm cũng chưa nghiêm trọng, cho nên là yêu cầu là tập thể với các cá nhân.
Là không đưa vào là kỷ luật mà kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Cách xử lý những cán bộ sai phạm theo kiểu đó rõ ràng là chưa tương xứng với mức độ vi phạm, có biểu hiện bao che dung túng cho nhau.
Ủy ban dân huyện cũng đã có rất nhiều văn bản chỉ đạo các xã tổ chức kiểm điểm trách nhiệm.
Tuy nhiên là cái mức độ kiểm điểm này thì chỉ dừng lại rút kinh nghiệm.
Rút kinh nghiệm, chưa có hình thức xử lý cụ thể.
Cho nên là tôi cho rằng là cái mức độ xử lý đối với các cá nhân sai phạm như là còn quá nhẹ.
Tình trạng nương nhẹ khi xử lý sai phạm của cán bộ đảng viên không phải mới có và diễn ra khá phổ biến.
Làm mất tính tôn nghiêm của pháp luật và giảm lòng tin của nhân dân.
Để khắc phục mặt hạn chế này, việc cần làm là phải rà soát xem xét lại việc thi hành kỷ luật đối với các cá nhân sai phạm.
Bảo đảm đúng người đúng tội.
Chúng tôi sẽ rà soát lại xem là các kết quả xem xét trách nhiệm cũng như xử lý đối với từng cá nhân và tập thể.
Như thế đã thỏa đáng hay chưa, đúng quy định pháp luật hay chưa.
Nếu chưa đúng thì chúng tôi vẫn tiếp tục yêu cầu phải xem xét cho nó thỏa đáng.
Đi cùng với đó là tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu để bảo đảm tính nghiêm minh của kỷ luật Đảng và pháp luật của nhà nước.
chúng tôi tập trung vào
Trung vào cái giải pháp là tăng cường kiểm tra tổ chức Đảng và đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Để bảo đảm cho các cơ quan đơn vị xử lý trách nhiệm đúng các cái cá nhân có sai phạm.